Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 10, Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã bước sang ngày làm việc thứ 6.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận về tổng kết 20 năm thực hiện nghị quyết số 23 NQTVK ngày 12 tháng 3 năm 2003 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9.
Về phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc vì dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành thảo luận.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đọc tờ trình của Bộ Chính trị về việc quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng nhiệm kỳ 2026-2029.
Thành lập các tiểu ban, chuẩn bị đại hội khóa 14 của Đảng.

Vâng ạ, đây là hoạt động thiết thực không chỉ nâng cao ý thức mà còn trang bị những kỹ năng cần thiết để những tình huống cháy nổ.
Người dân có thể bình tĩnh, chủ động xử lý, đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân và những người xung quanh.
Thực hành kỹ năng thoát nạn trong môi trường khói, khí độc.
Đây là một trong những kỹ năng quan trọng nhất giúp người dân có thể giữ được an toàn tính mạng khi gặp sự cố cháy nổ.
Hầu hết tất cả các đám cháy mà những người mà bị chết ý, tử vong do cháy thì chủ yếu là do bị thoát khói.
Thì trong cái trải nghiệm như thế này thì chúng tôi hướng dẫn cho những người mà học sinh ấy, để người ta biết được rằng là chúng ta khi mà chúng ta gặp khói mà trong môi trường.
Thì chúng ta phải di chuyển làm sao thứ nhất là thấp người, đấy, và thứ hai là di chuyển men theo tường để ra được các cái lối ra gần nhất, thoát nạn gần nhất.
Chúng tôi đặt trong đó những các cái mô hình như cái sự rích rắc.
Cho mọi người cảm giác được cái sự trải nghiệm rằng là đây, cái khói này là khói sân khấu, nhưng mà mọi người đều không nhìn thấy gì cả.
Còn huống chi là khi mà chúng ta vào trong khói thật, cái khói nó sẽ bị đặc và đen hơn nhiều.
Không chỉ là kỹ năng thoát nạn, trong chương trình trải nghiệm, người dân, học sinh, sinh viên cũng sẽ được thực hành kỹ thuật sơ cứu ban đầu cho người bị nạn.
Em cảm thấy những cái động tác đấy nó cũng đơn giản, dễ thực hiện. Nếu.
Có trường hợp sự cố xảy ra thì em nghĩ là em làm được.
Hoạt động tuyên truyền hướng dẫn cho người dân các kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thường xuyên được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiến hành.
Nhưng đây là lần đầu tiên được tổ chức đồng loạt trên phạm vi toàn quốc với hơn 220 điểm và trong hai ngày 7 ngày 8 tháng 10 sẽ tuyên truyền cho hơn 300.000 người.
Đa dạng đối tượng, phong phú các hoạt động trải nghiệm thực hành.
Đây là hoạt động thiết thực để mỗi người dân có thể nâng cao được kỹ năng.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt là những thương vong về người do cháy gây ra.
Buổi sáng hôm nay tại Cục Cảnh sát phòng cháy cháy đây thì số lượng người chỉ trong vòng có 2 tiếng đã trên dưới 2.000 người đến đây để tham gia công tác trải nghiệm.
Như vậy là chúng tôi thấy là đánh giá rất cao cái hoạt động này và sự nhiệt tình tham gia của người dân.
Hôm nay có rất nhiều thế hệ học sinh tham gia trải nghiệm tại cái địa điểm này.
Và chúng tôi chỉ đạo các địa phương cũng tương tự như vậy.
Đối với mỗi lứa học sinh khác nhau.
Thì chúng tôi lựa chọn những cái phương án trải nghiệm cũng như là những cái kiến thức kỹ năng phù hợp để cho lứa học sinh đó nhận thức được.
Và có về không chỉ là học sinh đó biết được và thậm chí về có thể là trao đổi cũng như là hướng dẫn những người thân trong gia đình khác để có thể có những kiến thức tốt để thực hiện công tác chữa cháy và cứu nạn hộ.
Tôi tin rằng qua cái buổi trải nghiệm này thì những người dân, các cháu học sinh và phụ huynh học sinh cũng như một số các ông bà có đưa các cái cháu đến các cái buổi trải nghiệm này.
Sẽ có được một cái nhìn toàn cảnh về công tác phòng cháy chữa cháy.
Biết thế nào là cái việc vất vả của lực lượng phòng cháy.
Biết thế nào là cái tác dụng của cái bình chữa cháy khi dập lửa ở một cái khay xăng cháy ngùn ngụt như vậy mà xịt vào cái là tắt ngay.
Và xịt vào cái bình ga cháy ngùn ngụt như vậy cũng tắt ngay.
Sử dụng bình chữa cháy xách tay dập tắt đám cháy do rò rỉ ga.
Thoát nạn khi cháy xảy ra ở nhà cao tầng.
Nhiều tình huống quen thuộc trong thực tế hàng ngày đã được xây dựng và đưa vào chương trình trải nghiệm.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ tiếp tục tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền hướng dẫn, nâng cao kỹ năng cho người dân.
Với phương châm lấy người dân là trung tâm, là chủ thể trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ. Thưa quý vị.
Hình thức thanh toán không dùng tiền mặt ngày càng được nhiều người sử dụng hiện nay đã giúp hạn chế lượng tiền mặt trong lưu thông hàng hóa, giảm thiểu chi phí xã hội, mở rộng không gian, rút ngắn thời gian cho quá trình bán và mua hàng hóa, dịch vụ trong nền kinh tế.
Và hình thức này cũng giúp phát triển các dịch vụ chuyên nghiệp về thu chi, thẻ ngân hàng, thanh toán trực tuyến, thanh toán điện tử mà không làm thay đổi giá trị tiền mặt quy đổi.
Vâng, thanh toán không dùng tiền mặt còn góp phần thúc đẩy nền kinh tế phát triển bền vững, tiện lợi, tạo sự minh bạch trong các khoản chi tiêu, giao dịch, chuyển đổi với tiền nước ngoài khác hay là giúp đỡ những người từ xa.
Và đây cũng là nội dung sẽ có trong tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi. Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, thanh toán không dùng tiền mặt đã và đang góp phần thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số, phát triển kinh tế số, hướng đến tiêu dùng văn minh.